Do không kiểm soát được dịch tả lợn châu Phi, số lượng lợn tiêu hủy quá nhiều khiến một số địa phương vỡ trận trong việc cân đối ngân sách hỗ trợ.
Điều này thì đang khiến cho tình hình dịch bệnh ở một số địa phương trở nên khó kiểm soát.
Và sau đây là phần tổng hợp của truyền hình nhân dân.
Trước tình hình dịch bệnh mất kiểm soát gây thiệt hại nghiêm trọng cho nền kinh tế.
Ngày 27 tháng 6, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc ký quyết định ban hành cơ chế.
Chính sách, mức hỗ trợ kinh phí trong phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Theo đó, nhà nước sẽ hỗ trợ 25.000 đồng một kg đối với lợn thịt, lợn con các loại và 30.000 đồng trên 1 kg đối với lợn nái, lợn đực đang khai thác.
Trước đó, Chính phủ cũng đã ban hành nghị quyết 42 về việc triển khai một số giải pháp cấp bách trong phòng chống dịch bệnh tả lợn châu Phi.
Với nhiều cơ chế thông thoáng, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại cho người chăn nuôi.
Tuy nhiên, do không kiểm soát được tình hình dịch bệnh, số lượng lợn tiêu hủy quá nhiều khiến một số địa phương vỡ trận trong việc cân đối ngân sách hỗ trợ.
Tỉnh Quảng Nam cho biết giá hỗ trợ hiện nay tại địa phương là 38.000 đồng một kg.
Tuy nhiên, do mức giá hỗ trợ cao hơn giá thịt lợn ngoài thị trường nên xảy ra tình trạng.
Thứ nhất là giá lợn chết cao hơn giá lợn sống nên có nhiều con lợn bị chết oan.
Lợn không chết cũng cho chết.
Vì lợn chết thì được hỗ trợ nhiều hơn lợn sống, vừa khỏi tốn công chăm sóc, vừa đỡ tốn tiền mua thức ăn.
Thứ hai là người chăn nuôi không chủ động chống dịch.
Tỉnh Quảng Bình là một trong những địa phương xuất hiện dịch tả lợn châu Phi muộn.
Ổ dịch đầu tiên xuất hiện tại xã Xuân Hóa, huyện Minh Hóa vào ngày 14 tháng 6.
Địa phương đang còn lúng túng trong cách tính toán mức hỗ trợ cho người chăn nuôi.
Tình trạng gian lận trong quá trình tiêu hủy lợn bệnh để hưởng tiền đền bù thiệt hại diễn ra tại nhiều địa phương.
Nghị quyết số 42 của Chính phủ cũng đã chỉ ra những tồn tại bất cập gây ảnh hưởng đến hiệu quả trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Trong đó nêu rõ hiện tượng trục lợi chính sách hỗ trợ tiêu hủy lợn xảy ra ở một số nơi.
Hiện nay trung bình mỗi ngày, ngân sách nhà nước hỗ trợ cho các hộ chăn nuôi bị thiệt hại do dịch tả lợn châu Phi lên đến cả trăm tỷ đồng.
Một số địa phương phía Bắc kinh phí hỗ trợ cho một đợt dịch bệnh bằng tổng thu ngân sách trong một năm.
Theo nhận định của các nhà chức trách thì dịch chưa đến đỉnh, nghĩa là ngân sách sẽ còn tốn rất nhiều cho chống dịch và hỗ trợ người chăn nuôi.